Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã khởi tố đối tượng Lầu Bá Lì, hiện đang sinh sống tại Lào về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi nắm chắc tình hình, vào ngày 23 tháng 6 tại km 53 quốc lộ 46A xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Hưng Nguyên phối hợp với công an huyện Thanh Chương bắt giữ đối tượng Lầu Bá Lì về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy hồng phiến, 5 viên đạn, một điện thoại di động.